Tại Hà Nội, Bệnh viện Phụ sản Trung ương phối hợp với Hội sản phụ khoa Cộng hòa Pháp.
Tổ chức hội nghị sản phụ khoa Việt Pháp khu vực phía Bắc năm hai nghìn mười chín.
Hội nghị được tổ chức thường niên vào tháng 5 hàng năm với sự tham dự của các bác sĩ hàng đầu.
Trong lĩnh vực sản khoa của Pháp và Việt Nam.
Đây là cơ hội để các bác sĩ chia sẻ kinh nghiệm, trao đổi thông tin, mở rộng hợp tác chuyên môn.
Và nghiên cứu khoa học để chẩn đoán điều trị cũng như chăm sóc điều dưỡng trong các lĩnh vực sản phụ khoa.
Đây là một hội nghị cực kỳ quan trọng để chúng ta trao đổi về mặt khoa học.
Thông báo những nghiên cứu về mặt khoa học giữa hai đất nước, cập nhật các kiến thức mới.
Đồng thời cũng tranh luận những cái vấn đề còn tồn tại mà chưa thống nhất của cả hai đất nước.
Chính vì thế đây là hội nghị tổ chức thường niên và có rất nhiều vấn đề về trong thái độ xử trí.
Cũng như điều trị, chẩn đoán và theo dõi đối với phụ nữ có thai được đưa ra để thảo luận.
Giữa các nhà khoa học của Việt Nam và Pháp.
Hội nghị sản phụ khoa Việt Pháp kéo dài trong 2 ngày.
Ngày 13 và ngày 14 tháng 5.